chiều nay mười một tháng mười một tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ mười khóa mười bốn
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đối với ông Chu Ngọc Anh và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đối với ông Lê Minh Hưng.
Phát biểu sau khi có kết quả phê chuẩn miễn nhiệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Quốc hội đánh giá cao kết quả thực hiện nhiệm vụ của ông Chu Ngọc Anh và ông Lê Minh Hưng trong nhiệm kỳ.
Nay do yêu cầu phân công nhiệm vụ mới, Quốc hội tiến hành phê chuẩn miễn nhiệm theo luật định.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng hai đồng chí tiếp tục phấn đấu, hoàn thành nhiệm vụ mới được phân công.
Hiện ông Chu Ngọc Anh là Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Còn ông Lê Minh Hưng đã được Bộ Chính trị điều động, phân công giữ chức Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Nhân sự thay thế hai vị trí trên và nhân sự Bộ trưởng Bộ Y tế cũng được Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trình Quốc hội phê chuẩn việc bổ nhiệm trong chiều nay.
Cũng trong chiều nay, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình trình đề nghị Quốc hội phê chuẩn.
Việc bổ nhiệm nhân sự thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao.
Ngay sau đó, các đại biểu thảo luận tại đoàn về công tác nhân sự.